Vào ngày hôm nay, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã hối thúc Liên minh châu Âu ngay lập tức.
Trao tư cách thành viên của khối cho nước này trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt tại Nga.
Tại miền đông Ukraine đã bước sang ngày thứ năm.
Trong thông điệp qua video, nhà lãnh đạo Ukraine đã hối thúc EU đẩy nhanh quá trình.
Qua một thủ tục đặc biệt mới.
Ông nhấn mạnh mục tiêu của Ukraine là gia nhập EU và có quan hệ bình đẳng với các nước trong khối.
Theo ông, điều này hoàn toàn công bằng và khả thi.
Vào cùng ngày, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cho biết đã có sự bất đồng giữa 27 nước thành viên.
Về việc mở rộng của khối này trong bối cảnh Kiev xin gia nhập khi đối mặt với hoạt động quân sự của Nga.
Trong khi đó, theo văn phòng Tổng thống Ukraine, phái đoàn ngoại giao của nước này đã tới biên giới Belarus.
Để tham gia cuộc đàm phán với Nga.
Hãng thông tấn TASS dẫn tuyên bố của văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết vấn đề quan trọng của cuộc đàm phán.
Là đạt được thỏa thuận ngừng bắn ngay lập tức.
Và yêu cầu Nga rút quân đội khỏi Ukraine.